Tại Hà Nội, Ban liên lạc Hội Học sinh miền Nam trên đất Bắc đã thông tin tới báo chí về chương trình kỷ niệm 65 năm Trường Học sinh miền Nam và 50 năm các thế hệ học sinh miền Nam thực hiện di chúc của Bác Hồ. Sự kiện sẽ diễn ra trong hai ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 12 với nhiều mục đích và hoạt động ý nghĩa. Qua 21 năm hoạt động, 1954-1975, với hệ thống 28 trường được thành lập, 32.000 học sinh miền Nam đã được nuôi dạy và trưởng thành, đóng góp hết sức xứng đáng cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Nhiều thế hệ học sinh miền Nam đã và đang là những cán bộ lãnh đạo của các cơ quan đảng, nhà nước, lực lượng vũ trang, các nhà khoa học đầu ngành, anh hùng lao động, với mục đích tiếp tục khẳng định sự đúng đắn sáng suốt của Đảng, Chính phủ.